Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Hôm nay Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Tại phiên thảo luận chiều nay, nhiều đại biểu Quốc hội băn khoăn quy định về đối tượng, phạm vi phải kê khai tài sản.
Thảo luận về vấn đề này, đại biểu Tạ Văn Hạ, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu dẫn chứng một thực tế rằng.
Hiện nay tài sản tham nhũng khi người tham nhũng chưa nghỉ hưu thì đứng tên họ hàng người thân.
Nhưng khi nghỉ hưu thì sẽ được hợp pháp hóa để chuyển nhượng lại.
Đại biểu Tạ Văn Hạ đề nghị phải truy rõ nguồn gốc của loại tài sản này.
cũng băn khoăn về vấn đề này

Đại biểu Nguyễn Anh Trí cho rằng, qua nghiên cứu cần bổ sung một số đối tượng phải kê khai tài sản thu nhập. Xin bắt đầu bằng những cái sự thật.

đại biểu tạ văn hạ đoàn đại biểu quốc hội tỉnh bạc liêu dẫn chứng một số đối tượng phải kê khai tài sản thu nhập
Trong khi đó, một số đại biểu cho rằng quy định đối tượng kê khai tài sản là cán bộ công chức là chưa hợp lý và dễ gây quá tải.

trong khi đó một số đại biểu quốc hội tỉnh bạc liêu dẫn chứng một số đối tượng phải kê khai tài sản là chưa hợp lý và dễ gây quá tài
Và chúng ta tăng cường cái công tác kiểm soát thu nhập và thực hiện đẩy mạnh cái việc thực hiện thanh toán qua tài khoản.
Đối với mọi thành viên trong xã hội và tăng cường công tác giám sát của các cơ quan chức năng và toàn xã hội.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cũng cho ý kiến về việc xử lý tài sản kê khai không trung thực.
Hoặc tài sản thu nhập tăng thêm mà không giải trình một cách hợp lý và quy định về thẩm quyền kiểm soát tài sản thu nhập.